Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay thứ Tư ngày 14 tháng 6 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Chủ tịch nước gặp mặt tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy.
An ninh trật tự tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường, người dân tin tưởng vào lực lượng công an.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Tháng 6 năm 1948.
Tháng 6 năm 2023.
Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng gặp mặt biểu dương 140 điển hình tiên tiến trong phong trào phòng chống ma túy toàn quốc.
Và đại diện thân nhân 28 gia đình liệt sĩ trong công tác phòng chống ma túy.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Báo cáo tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ.
Trung bình mỗi năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã chủ trì phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng, hải quan, cảnh sát biển.
Phát hiện, khám phá thành công trên 23 vụ.
Bắt giữ hơn 32 đối tượng phạm tội về ma túy.
Triệt xóa gần 1.000 điểm tụ điểm phức tạp về ma túy.
Chuyển hóa và xây dựng hàng trăm địa bàn sạch không ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy, vũ khí, phương tiện, tài sản liên quan đến hoạt động phạm tội.
Trong đó có nhiều chuyên án đặc biệt lớn xuyên quốc gia.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại, làm giảm nguồn cung ma túy ra xã hội.
Đồng thời thu giữ hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Góp phần quan trọng bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh những chiến công thành tích xuất sắc.
Là những tổn thất hy sinh của lực lượng phòng chống ma túy không gì bù đắp được.
Trong cuộc chiến khốc liệt ấy, 28 cán bộ công an, biên phòng và quần chúng nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Hơn 700 cán bộ chiến sĩ bị thương, bị phơi nhiễm HIV khi làm nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Chủ tịch nước đánh giá cao những nỗ lực của các lực lượng trong thời gian vừa qua.
Đã khắc phục khó khăn, gian khổ, triển khai nhiều chương trình kế hoạch.
Mở nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Nêu cao bản lĩnh, ý chí quyết tâm vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Những nỗ lực thầm lặng đó được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, trân trọng, dư luận trong nước và quốc tế đánh giá cao.
Chia sẻ với những tổn thất, mất mát, hy sinh của lực lượng và nhân dân trong cuộc chiến khốc liệt với tội phạm ma túy.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, Tổ quốc mãi mãi ghi công các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh anh dũng trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Tội phạm về ma túy nói riêng.
Biểu dương nỗ lực phấn đấu, những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc mà các lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là 140 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, quần chúng nhân dân.
Tại cuộc gặp mặt, Chủ tịch nước cho rằng đây là những tấm gương sáng, hạt nhân nòng cốt.
Góp phần làm cho công tác phòng chống ma túy ngày càng hiệu quả hơn nữa.
Tôi thấy mỗi một năm chúng ta phá trên 23.000 vụ.
Bắt giữ mà những cái đối tượng trực tiếp là hơn 30.000.
Và nếu mà chúng ta làm một cái bài toán nhân ra đó, nếu mà những cái vụ này để lọt.
Thì chúng ta hình dung là sẽ có bao nhiêu là con em của chúng ta sẽ vướng vào ma túy.
Rơi vào nghiện ngập.
Mà ở đô thị hay là nông thôn chúng ta cũng biết rồi.
Nếu mà gia đình có một con em mà nó không tốt.
Thì một gia đình khổ thôi.
Nhưng mà gia đình có một con em nó nghiện ma túy.
Thì đôi khi là cả xóm khổ với.
Với em này.
Cho nên mình thấy lấy con số đó.
Để mình tính ra, mình hình dung ra.
Thì mình thấy rằng cái sự ngăn chặn của chúng ta là rất là lớn.
Và kết quả đạt được của chúng ta.
Có một cái ý nghĩa rất là to lớn, rất là sâu sắc.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội và sự bình yên của nhân dân.
Chủ động ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Với tội phạm ma túy.
Hoạt động liên tuyến, liên tỉnh.
Xuyên quốc gia.
Nhất là ở khu vực biên giới.
Cửa khẩu và trên biển.
Nâng cao hiệu quả phối hợp đấu tranh.
Giữa các lực lượng trong nước và quốc tế.
Và đặc biệt là chúng ta không để.
Việt Nam trở thành nơi.
Ma túy qua các nước.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng nhấn mạnh.
Cần chú trọng xây dựng lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngày càng lớn mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Bản lĩnh chính trị vững vàng.
kiên cường trong sáng trong sáng trong sáng
Và trí tuệ, cương quyết, khôn khéo.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Không để bị khuất phục trước những cám dỗ, thách thức.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Hạn chế giảm thiểu thương vong.
Tin tưởng rằng thời gian tới.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ tiếp tục phát huy.
Truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Tâm huyết, trách nhiệm với nhiệm vụ.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tạo nền tảng vững chắc, ổn định.
Để đưa đất nước tiếp tục đổi mới, hội nhập và phát triển.
Xây dựng xã hội phồn vinh, hạnh phúc.
Chiều nay, gặp mặt các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Trong phòng chống ma túy của lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận, biểu dương và chia sẻ những khó khăn gian nan.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Mong muốn lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng.
Và ghi nhận những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Mà các lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy đạt được trong thời gian qua.
Biểu dương và chúc mừng ba tập thể Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Vừa được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Bộ trưởng nêu rõ nhiệm vụ nặng nề.
Và những thách thức trong công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Quán triệt quan điểm chỉ đạo tại chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị.
Không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Mặc dù đã có những hy sinh mất mát của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Nhưng với tinh thần không khoan nhượng với tội phạm.
Tin tưởng rằng công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp tục khắc phục khó khăn.
Lập thêm những chiến công.
Bộ trưởng nêu rõ, công tác phòng chống tội phạm về ma túy.
Phải ngăn chặn từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát.
Với các đơn vị trong và ngoài ngành nâng cao hiệu quả chặn cung giảm cầu, đánh cả đường dây, bắt được đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Bên cạnh đó, tiếp tục xây dựng, duy trì và nhân rộng các mô hình.
Điển hình tiên tiến về phòng chống ma túy tại địa bàn cơ sở.
Quan tâm đảm bảo chế độ chính sách cho cán bộ trực tiếp.
Trong công tác phòng chống ma túy, lực lượng công an xã, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Công đoàn Công an Nhân dân.
Tháng 6 năm 1993, 12 tháng 6 năm 2023.
Đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và tuyên dương.
Trao giải thưởng Đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ khi thành lập, công đoàn trong Công an Nhân dân đã có những bước phát triển lớn mạnh.
Có hơn 600 công đoàn cơ sở, 24 công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Và gần 25.000 đoàn viên tổ chức xuyên suốt từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả trên mọi mặt công tác.
Thông qua các phong trào thi đua, đoàn viên công đoàn đã có nhiều sáng kiến, cách làm hay, thiết thực.
Góp phần nâng cao chất lượng công tác hậu cần kỹ thuật, chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích xuất sắc.
Mà các thế hệ cán bộ, đoàn viên, người lao động trong Công an Nhân dân đã đạt được trong 30 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục nâng cao nhận thức.
Về vị trí, vai trò của công tác công đoàn trong Công an Nhân dân.
Đổi mới sáng tạo trong tổ chức các nội dung công tác.
Động viên đoàn viên thi đua lao động, công hiến, đóng góp tích cực vào thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt là tổ chức Đại hội Công đoàn nhiệm kỳ 2023-2028 sắp tới.
Bảo đảm thành công, đúng điều lệ, đúng quy định.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn tới Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các bộ, ban, ngành đã luôn quan tâm giúp đỡ lực lượng công an nhân dân nói chung, công đoàn công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời đề nghị tiếp tục quan tâm hơn nữa trong thời gian tới.
Để xây dựng tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân thật sự vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam hiện đại, lớn mạnh.
Theo tinh thần nghị quyết số 02 ngày 12 tháng 6 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Tặng Công đoàn Công an Nhân dân.
Các bộ ngành địa phương cần phải khẩn trương sơ kết đánh giá việc thực hiện thí điểm đối với hai nhóm dịch vụ công liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Trên cơ sở đó, đến ngày 30 tháng 6 phải triển khai nhân rộng trên toàn quốc.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số nhấn mạnh.
Tại hội nghị với lãnh đạo các bộ ngành về tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án 06.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Hiện nay, hai dịch vụ công liên thông đang được thí điểm triển khai tại thành phố Hà Nội và Hà Nam.
Cơ bản đáp ứng được yêu cầu liên thông thủ tục hành chính và nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Việc sử dụng bản điện tử giấy khai sinh, trích lục khai tử phục vụ liên thông thủ tục hành chính đã rút ngắn thời gian giải quyết.
Tuy nhiên, việc triển khai nhân rộng trên toàn quốc đối với hai nhóm dịch vụ công liên thông này.
Đã bị chậm so với lộ trình đề án 06.
Một số khó khăn vướng mắc đã được chỉ ra. Các bộ ngành và các địa phương khi mà thực hiện cái liên thông ấy thì cũng rất quyết liệt, báo cáo anh Ngọc như vậy. Nhưng mà cái sự đồng bộ về mặt triển khai, về mặt hướng dẫn những tài liệu các đồng chí nó đã nói, kể cả cái hướng dẫn của Chính phủ nữa, rồi cái điều kiện hạ tầng. Đơn cử như là đối với Bộ Tư pháp ấy thì khi mà chúng tôi hoàn thiện.